Các chuyên gia cảnh báo, thay vì đứng thứ ba như trước đây.
Hiện đột quỵ đứng thứ hai trong các nguyên nhân gây tử vong, chỉ sau bệnh tim mạch.
Có đến 80% bệnh nhân sau đột quỵ chịu những di chứng với tổn thương nặng nề.
Trong đó có khoảng 30 trường hợp không thể phục hồi.
Đột quỵ là tình trạng chết đột ngột của các tế bào não do thiếu oxy.
Gây ra bởi sự tắc nghẽn lưu lượng máu hoặc vỡ động mạch máu não.
Những đặc điểm hay những bệnh lý đi kèm của người bệnh có thể coi là yếu tố nguy cơ của đột quỵ.
Có thể được liệt kê ra như tăng huyết áp là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến đột quỵ.
Tăng huyết áp làm tăng áp lực của máu lên thành động mạch, đặc biệt là động mạch máu não.
Tăng nguy cơ vỡ mạch.
Những người có huyết áp ở mức 140 trên 90 hoặc cao hơn cần được điều trị.
Hút thuốc lá.
Hút thuốc lá chủ động hay bị động đều làm tăng tỷ lệ đột quỵ.
Nicotine trong thuốc lá làm tăng huyết áp.
Ngoài ra, khói thuốc cũng khiến thành mạch máu dày lên do tích tụ cholesterol dẫn đến xơ vữa động mạch.
Một trong những nguy cơ dẫn đến đột quỵ.
Bao gồm sự khiếm khuyết của van tim hoặc nhịp tim không đều.
1/4 trong số các ca đột quỵ của người cao tuổi xuất phát từ các bệnh liên quan đến tim.
Đái tháo đường.
Những người mắc bệnh đái tháo đường đi kèm với tăng huyết áp và béo phì.
Đây là hai trong số những yếu tố nguy cơ của đột quỵ.
Tổn thương não bộ trong những trường hợp tai biến ở người mắc đái tháo đường thường rất nặng.
Cân nặng và chế độ luyện tập thể dục.
Thừa cân, béo phì là một trong các nguyên nhân dẫn đến đột quỵ.
Tuy nhiên, hoàn toàn có thể loại bỏ nguy cơ này bằng cách áp dụng các chế độ luyện tập hợp lý.
Như đi bộ, chạy bộ, đạp xe.
Các loại thuốc chống đông máu giúp giảm sự hình thành của các cục máu đông.
Được chỉ định trong điều trị cho những bệnh nhân bị đột quỵ do thiếu máu cục bộ.
Tuy nhiên, chúng có thể làm tăng nguy cơ đột quỵ do xuất huyết.
Ngoài ra, việc sử dụng liệu pháp thay thế như hormone hoặc lạm dụng thuốc tránh thai.
Cũng có thể làm tăng nguy cơ tai biến.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra những người từ 55 tuổi trở lên.
Có nguy cơ mắc bệnh đột quỵ cao hơn so với các nhóm tuổi khác.
Nam giới có tỷ lệ mắc đột quỵ cao hơn nữ giới.
Tuy nhiên, nữ giới thường mắc đột quỵ khi đã cao tuổi.
Điều này làm giảm khả năng phục hồi và tăng nguy cơ tử vong.
Yếu tố gia đình.
Xu hướng sinh hoạt của gia đình có thể dẫn đến một số tình trạng bệnh giống nhau.
Của các thành viên như đái tháo đường.
Hoặc tăng huyết áp làm tăng nguy cơ đột quỵ.
Bệnh hồng cầu hình liềm.
Gây hẹp và tác động mạch.
Dẫn đến giảm lượng máu cung cấp cho não gây đột quỵ.
Bệnh nhân đột quỵ có thể gặp một số triệu chứng như sau.
Gặp khó khăn trong việc nói.
Nhai nuốt thức ăn.
Rối loạn nhận thức.
Hạn chế vận động, thậm chí liệt một bộ phận hoặc một bên cơ thể.
Đau đầu dữ dội.
Suy giảm thị lực.
Đột quỵ có thể gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm bao gồm.
Đột quỵ là một trong những căn bệnh nguy hiểm.
Và có thể dẫn đến tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Nếu các tế bào não bị hư hại quá nặng.
Có thể bị liệt hoàn toàn hoặc một phần cơ thể.
Đột quỵ có thể làm ảnh hưởng đến khả năng nói và hiểu ngôn ngữ của bạn.
Rối loạn nhận thức.
Một số bệnh nhân đột quỵ có thể gặp rối loạn nhận thức.
Và khó tập trung sau khi phục hồi.
Rối loạn thị giác.
Đột quỵ có thể làm ảnh hưởng đến khả năng nhìn và gây ra các vấn đề về thị lực.
Trong các di chứng của đột quỵ.
Gặp phổ biến nhất là rối loạn vận động như liệt.
Không thể đi lại.
Các rối loạn về nhận thức.
Khó vận động.
Bệnh nhân sau đột quỵ có dối loạn tâm lý.
Chức năng tình dục.
Di chứng sau đột quỵ được xem là bệnh lý đa tàn tật.
Bởi có nhiều dạng khuyết tật khác nhau cho một người bệnh đột quỵ.
Thường chúng ta chỉ nhìn thấy những di chứng rõ ràng như liệt.
Đi lại yếu.
Những di chứng về nhận thức.
Chức năng sinh hoạt.
Đại tiểu tiện.
Thậm chí là cả tình dục.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng.
Phó Giám đốc Trung tâm Đột quỵ.
Bệnh viện Bạch Mai để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Thời gian vàng này chúng ta sẽ xác định như thế này.
Trong điều trị tái tưới máu.
Ở bệnh nhân đột quỵ não.
Nếu như mà trong cửa sổ 4,5 giờ đầu.
Từ khi bệnh nhân bắt đầu triệu chứng.
Hoặc là khi bệnh nhân lần cuối cùng thấy bệnh nhân còn bình thường.
Là nếu như bệnh nhân bị đột quỵ nhồi máu não.
Là bệnh nhân sẽ được.
Còn chỉ định là.
Sử dụng thuốc tiêu sợi huyết.
Thuốc tiêu sợi huyết.
Có chức năng là để.
Làm tiêu tan cái cục máu đông.
Mà nó gây ra bệnh lý là nhồi máu não.
Trong cơ chế sinh lý bệnh của nó.
Còn đối với trường hợp mà bệnh nhân nhồi máu não.
Nhưng mà do tắc mạch máu.
Và mạch máu đây là mạch máu lớn của não.
Thì chúng ta.
Nếu bệnh nhân còn trong cửa sổ giờ vàng.
Chúng tôi có thể cân nhắc đưa bệnh nhân.
Đi lên phòng can thiệp mạch não.
Chúng tôi luồn những cái dụng cụ.
Rất là tinh vi, nhỏ như sợi chỉ.
Lên động mạch não và chúng tôi sẽ lấy.
Cái cục huyết khối tức là cục.
Gây tắc mạch máu não ra để khai thông lại.
Mạch máu não cho bệnh nhân.
Để giúp cho bệnh nhân hồi phục được tốt nhất có thể.
Vậy thì cái việc chỉ định.
Lấy huyết khối đó.
Thậm chí bây giờ thông qua các nghiên cứu.
Rất là chặt chẽ.
Trong chuyên ngành đột quỵ.
Có thể cửa sổ can thiệp có thể lên đến 24.
Về khuyến cáo.
Đối chung đối với bệnh nhân bị đột quỵ, chúng tôi vẫn luôn khuyến cáo là.
Khi có người thân.
Người nhà bị đột quỵ.
Chúng ta hãy tích cực.
Hãy cẩn thận và hãy nhanh chóng nhất.
Đưa bệnh nhân đến các cơ sở y tế.
Càng sớm càng tốt.
Để bệnh nhân được tiếp cận với các phương pháp.
Điều trị đột quỵ não nhanh nhất có thể.
Thì mới càng nhanh.
Thì càng hiệu quả.
Cái bộ công cụ.
Dấu hiệu FAST này.
Người ta hình thành trong.
Người ta muốn xây dựng để áp dụng.
Trong cộng đồng, trong người dân của chúng ta.
Là những người.
Có thể áp dụng được những người mà không phải.
Có kiến thức về ngành y.
Nên là cái dấu hiệu này rất là đơn giản.
Và áp dụng được rộng rãi.
Còn khi mà các dấu hiệu.
Đột quỵ, một số dấu hiệu mà.
Có thể là nó không điển hình.
Nhưng chúng ta cũng không thể.
Loại trừ được bệnh nhân bị đột quỵ hay không.
Ví dụ các triệu chứng đau đầu.
Chóng mặt, buồn nôn.
Tuy nhiên những dấu hiệu này không điển hình.
Và khi có những dấu hiệu này mà tái đi tái lại.
Nhiều lần thì chúng ta nên đi khám sớm.
Để bác sĩ đột quỵ.
Các bác sĩ gia đình của chúng ta.
Có thể phát hiện được bệnh đột quỵ sớm.
Rõ ràng là trong đột quỵ.
Chúng tôi có câu khẩu hiệu tiếng Anh đó.
Time brain có tức là.
Thời gian là não.
Có nghĩa là chúng ta cứ mỗi giây mỗi phút trôi qua.
Chúng ta càng chậm thì càng nhiều tế bào não chúng ta mất đi.
Vậy thì nếu như bệnh nhân càng muộn.
Thì cơ hội hồi phục bệnh nhân sẽ càng giảm hơn.
So với những người đến sớm.
Tuy nhiên, đấy là cái trong trường hợp lý tưởng của chúng ta.
Với hoàn cảnh của chúng ta.
Nếu như bắt buộc bệnh nhân ở nhà một mình.
Và sau đó chúng ta mới phát hiện ra.
Thì tốt nhất chúng ta phát hiện được.
Thời gian nào chúng ta vẫn nguyên tắc của chúng ta.
Vẫn là gì?
Đến bệnh viện càng sớm càng tốt, nhanh nhất có thể. Vì chứng tỏ cái.
Vì khi mà chúng ta càng giữ.
Lâu bệnh nhân ở nhà bao nhiêu.
Chúng ta cũng không đưa ra các biện pháp.
Điều trị không, bệnh nhân không được tiếp cận.
Với các phương pháp điều trị sớm.
Thì bệnh nhân sẽ càng thiệt mà thôi.
Thì đúng thực tế là.
Trong thực hành lâm sàng ở trung tâm đột quỵ.
Bệnh viện Bạch Mai chúng tôi gặp rất nhiều trường hợp.
Đó là gì?
Người nhà chích dái tai.
Hai bên, sau nặn máu ra, lấy dao lam.
Đích thân là tôi có khai thác rất nhiều bệnh nhân người.
Thậm chí là người con bệnh nhân.
Người ta lấy dao lam người ta.
Chích hai cái dái tai bệnh nhân.
Chích máu nặn hết.
Các đầu ngón tay.
Và 10 đầu ngón chân luôn.
Một số trường hợp người ta lấy vôi.
Nó bôi vôi vào lòng bàn tay.
Lòng bàn chân bốn bên.
Một số trường hợp là.
Người ta tôi nghĩ là bị đột quỵ.
Thì phải nằm bất động.
Và người ta cho là người thân.
Nhà mình nằm bất động tại giường.
Đến 4 đến 6 tiếng.
Thậm chí đến hết một ngày, ngày hôm sau.
Người ta mới đưa đến viện.
Và đó là những hành động.
Hoàn toàn phản khoa học.
Hoàn toàn sai.
Và gây hại cho người thân của chính mình.
Khi mà các bạn.
Khi mà chúng ta có người thân.
Đã nghi ngờ bị đột quỵ.
Thì về nguyên tắc chúng ta phải đến bệnh viện.
Càng sớm càng tốt.
Không được chậm trễ, càng chậm trễ.
Càng gây hại cho người nhà của chúng ta mà thôi.
Và những hành động đó.
Ví dụ như chích rạch dái tai, nặn máu, đúng không ạ?
Chích đầu người người ta bôi vôi.
Chỉ làm hại cho bệnh nhân.
Chỉ làm tổn thương và mất thời gian cho bệnh nhân mà thôi.
Thậm chí là gì?
Cái hành động chích rạch tai.
Chích rạch đầu ngón tay ngón chân.
Nếu như bệnh nhân đó đến với chúng tôi.
Vẫn còn sớm.
Chúng tôi đang cân nhắc trường hợp là sẽ phải sử dụng.
Thuốc tiêu sợi huyết.
Cho trường hợp mà nhồi máu não.
Tức là mạch máu bị tắc.
Tuy nhiên chỉ vì những hành động là chảy máu, trích rạch chảy máu đây.
Mà chúng ta lại sử dụng thuốc tiêu sợi huyết nữa.
Thì nguy cơ bệnh nhân sẽ chảy máu rất là khó cầm.
Ở những vị trí mà chúng ta đã trích rạch đó.
Vậy thì tôi khuyên là.
Chúng ta đừng làm những hành động sai trái đó nữa.
Và khi đã phát hiện đột quỵ.
Phải đến bệnh viện ngay lập tức.
Thì đối với những bệnh nhân.
Mà đã bị đột quỵ rồi.
Về mặt vận động thì chúng ta phải lưu ý là.
Đối với những bệnh nhân đã bị liệt.
Thì trong trong trong đầu của chúng tôi.
Khi chăm sóc bệnh nhân là luôn luôn cảnh giác.
Vấn đề về ngã.
Vì những bệnh nhân bị liệt người ta không thể nào.
Tự giữ vững được bản thân mình.
Chính vì thế nên chúng tôi cũng.
Căn dặn người nhà khi mà chăm bệnh nhân.
Là luôn luôn phải theo dõi.
Và giám sát bệnh nhân không được để lơ là.
Và hai nữa là.
Bệnh nhân mà tăng.
Vì người bệnh bị đột quỵ.
Người ta bao giờ người quên là.
Mình đang bị liệt hoặc là bị liệt.
Nhưng người ta vẫn ham muốn được là.
Tăng khả năng đi lại.
Muốn đi lại.
Để làm sao?
Để quay trở lại cuộc sống như bình thường.
Nhưng người ta không biết rằng là.
Việc đó sẽ làm tăng cái nguy cơ ngã cho bệnh nhân.
Như vậy nên là.
Cái việc người chăm sóc.
Người bám sát bệnh nhân hay là điều dưỡng chăm sóc.
Luôn luôn phải cảnh giác.
Hai nữa là cái việc mà khi mà chăm sóc.
Giường bệnh ấy.
Chúng ta bao giờ khi để.
Cái thành cáng hay thành giường của nhà chúng ta.
Luôn luôn phải đưa lên.
Chúng ta không thể nào mà hạ thành giường xuống.
Rồi chúng ta đi ra ngoài.
Vì nếu như bệnh nhân chúng ta chỉ lăn một cái.
Người ta không thể tự bảo vệ được chính mình.
Và lúc đó sẽ gây hại cho bệnh nhân nhà mình.
Việc còn việc.
Thứ ba đó là.
Làm sao để dự phòng được tái phát, đúng không?
Dự phòng là tái phát bệnh nhân đột quỵ.
Thì đối với một thể bệnh đột quỵ.
Chúng ta sẽ có phác đồ.
Điều trị riêng.
Và nhiệm vụ của các bác sĩ đột quỵ.
Chúng tôi sẽ là thăm khám.
Đưa ra những cái.
Xét nghiệm cận lâm sàng, lâm sàng cần thiết.
Để xác định ra chính xác là.
Bệnh nhân bị thể loại đột quỵ gì.
Căn nguyên đột quỵ gì?
Và từ đó đưa ra cái phác đồ chính xác nhất.
Tối ưu nhất, hiệu quả nhất.
Đồng thời với đó là chúng ta phải kiểm soát.
Các yếu tố nguy cơ gây đột quỵ.
Để giảm tối thiểu.
Cái việc tái phát cho bệnh nhân.
Ví dụ như là đái tháo đường cần phải kiểm soát tốt.
Với mục tiêu HbA1c dưới 7.
Và lối sống ăn uống nó phải đảm bảo.
Hai nữa tăng huyết áp.
Mục tiêu của chúng ta nó phải.
Ngưỡng huyết áp phải dưới 130/80, vân vân.
Hay là kiểm soát.
Cái chỉ số về mỡ máu cholesterol.
LDL-C phải dưới 1,8 mmol trên lít.
Đấy là một trong số.
Của các bệnh đồng mắc.
Mà đối với một bác sĩ đột quỵ.
Cần phải biết. Khi.